Bệnh viêm loét dạ dày tá tràng là bệnh phổ biến của đường tiêu hóa, gia tăng đáng lo ngại tại Việt Nam.
Với tỷ lệ dân số mang yếu tố nguy cơ lên đến 70.
Bệnh có thể gây rối loạn tiêu hóa hấp thu nặng và dẫn đến các biến chứng nguy hiểm như xuất huyết tiêu hóa, thủng dạ dày hoặc hẹp môn vị.
Chế độ ăn uống đóng vai trò quan trọng trong việc phối hợp với điều trị để giảm thiểu triệu chứng và cải thiện chức năng tiêu hóa, tình trạng dinh dưỡng của người bệnh.
Sau đây là những tư vấn bởi tiến sĩ bác sĩ Phan Nguyễn Thanh Bình, trưởng khoa dinh dưỡng tiết chế Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec.
Trước hết, dấu hiệu nhận biết bệnh viêm loét dạ dày đại tràng đó là đau bụng vùng thượng vị.
Là dấu hiệu thường gặp nhất, điển hình nhất, do niêm mạc đã bị tổn thương, lại chịu thêm tác động của axit dạ dày.
Thời gian đầu, đau tăng lên khi quá đói hoặc quá no, sau đó có thể xuất hiện bất thường với tần suất dày hơn và mức độ nặng hơn.
Một dấu hiệu khác đó là cảm giác chướng.
Hơi hay đầy bụng khó tiêu, thường xảy ra ở giai đoạn rất sớm nên thường bị bỏ qua.
Ngoài ra còn các dấu hiệu như ợ chua, ợ hơi, nôn, buồn nôn, chán ăn, sụt cân, nôn ra máu đỏ tươi hoặc màu đen, đi ngoài ra phân đen.
Các dấu hiệu như thiếu máu, chóng mặt, choáng váng xảy ra khi đã có biến chứng xuất huyết tiêu hóa.
Nguyên nhân chính gây nên bệnh viêm loét dạ dày tá tràng đó chính là do sự mất cân bằng giữa yếu tố tấn công, nồng độ axit dạ dày và bảo vệ.
Ở niêm mạc dạ dày, tính toàn vẹn của niêm mạc dạ dày, nếp nhầy bao phủ niêm mạc dạ dày.
Từ đó gây tổn thương niêm mạc dạ dày, gồm các nguyên nhân như sau.
Nhiễm khuẩn là nguyên nhân hay gặp nhất của viêm loét dạ dày tá tràng.
Nhiễm vi khuẩn HP rất phổ biến ở Việt Nam, ước tính 70% do dễ lây truyền từ người này qua người khác, qua tiếp xúc ăn uống, lây qua thức ăn và nước uống.
Vi khuẩn HP có thể sống và sinh sôi ở trong lớp chất nhầy bao phủ niêm mạc dạ dày mà không gây bệnh.
Nhưng khi lớp nhầy bao phủ niêm mạc bị phá vỡ sẽ dẫn đến viêm loét dạ dày.
Sử dụng thuốc, các thuốc giảm đau, kháng viêm như aspirin, steroid sử dụng không đúng cách hoặc sử dụng thường xuyên do nhu cầu điều trị.
Bên cạnh đó cũng có một số các yếu tố nguy cơ như hút thuốc lá, có thể tăng loét dạ dày ở người nhiễm vi khuẩn HP.
Uống rượu bia làm tăng kích thích và làm mòn chất nhầy bao phủ niêm mạc dạ dày và gây kích thích làm tăng sản xuất axit ở dạ dày.
Chế độ ăn không hợp lý, ăn quá nhiều gia vị cay nóng, thức ăn chiên xào, ăn không điều độ.
Stress, căng thẳng kéo dài hoặc stress sau phẫu thuật, chấn thương.
Vậy, người bệnh viêm lết dạ dày tá tràng nên ăn gì?
Theo tiến sĩ bác sĩ Phan Nguyễn Thanh Bình, người bị bệnh viêm loét dạ dày tá tràng nên tăng cường các thực phẩm có tác dụng bảo vệ niêm mạc dạ dày.
Các thực phẩm giúp cho việc chữa lành các vết loét hoặc có khả năng giúp giảm tiết axit và các thực phẩm giàu vitamin và khoáng chất.
Thực phẩm nên ăn đầu tiên đó là chuối.
Chuối được xếp hàng đầu trong nhóm thực phẩm thân thiện đối với dạ dày bởi khả năng trung hòa được nồng độ axit vượt ngưỡng trong dịch dạ dày và giảm viêm.
Chuối là một trong số các trái cây có lượng đường bột cao, giúp cung cấp năng lượng, hàm lượng kali cao, giúp bù đắp tốt lượng thiếu hụt nếu người bệnh có tiêu chảy hoặc nôn ói.
Thành phần xơ hòa tan pectin có lợi với người rối loạn tiêu hóa, táo bón và tiêu chảy.
Thực phẩm nên ăn thứ hai đó là cơm.
Cơm mềm, dễ tiêu hóa và tránh kích thích dạ dày tiết nhiều acid.
Có tác dụng làm giảm cơn đau dạ dày, có thể hấp thụ các chất lỏng bên trong dạ dày, giảm nguy cơ tiêu chảy.
Tác dụng tương tự đối với xôi, bánh mì, bánh chưng, cháo và khoai.
Lưu ý, các thực phẩm thô chưa tinh chế như gạo lứt, bắp, nếp lức hay các loại đậu, giàu chất xơ, vitamin, đặc biệt là nhóm B, khoáng chất và các chất chống oxy hóa, dù rất tốt cho sức khỏe nhưng khó tiêu hóa khi người bệnh đang có bệnh lý dạ dày.
Thực phẩm nên ăn thứ ba đó là bánh mì.
Bánh mì cũng là một lựa chọn tốt từ nhóm đường bột, ít béo và dễ tiêu hóa.
Tuy nhiên, tránh dùng với bơ và mứt cho tới khi dạ dày khỏe mạnh hơn.

Viêm loét dạ dày tá tràng nên ăn canh hoặc súp.
Canh hoặc súp với thực phẩm đã được nấu chín, mềm, không gây áp lực với hệ tiêu hóa.
Đồng thời, lượng nước nhiều giúp pha loãng nồng độ acid trong dịch dạ dày, làm người bệnh dễ tiêu hóa thức ăn hơn.
Nên uống nước ép táo.
Nước ép táo dễ tiêu hóa và giàu dinh dưỡng.
Trong đó, thành phần chất xơ hòa tan pectin thúc đẩy các hoạt động dạ dày và đường ruột, phòng ngừa tiêu chảy và táo bón.
Nên uống nước dừa.
Nước dừa giàu điện giải natri, kali, canxi giúp bổ sung các thiếu hụt do ăn uống kém hoặc bù lượng mất sau tiêu chảy, nôn ói.
Nên uống trà thảo dược.
Đa số các loại trà thảo dược không caffeine giúp điều hòa hệ tiêu hóa, ngăn các chứng khó chịu, đầy bụng.
Trà thảo dược được chiết xuất từ hoa cúc còn có tác dụng cải thiện viêm nhiễm.
Nên sử dụng gừng.
Gừng có thể giúp cải thiện chức năng tiêu hóa, giảm các triệu chứng đau dạ dày, đầy hơi, khó tiêu.
Có thể bổ sung gừng vào thực đơn hàng ngày như uống trà gừng hay nhấm nháp một vài lát gừng sống.
Ăn đậu bắp.
Đậu bắp chứa nhiều vitamin B, C và E và các dưỡng chất khác.
Đặc biệt, chất nhầy trong đậu bắp là phức hợp protein kết dính, polysaccharides, pectin và một số chất khác.
Các chất này giúp bảo vệ tốt cho niêm mạc dạ dày, ngăn ngừa các nguy cơ gây tổn thương niêm mạc dạ dày và hỗ trợ làm lành các vết viêm loét trong dạ dày.
Nghệ và mật ong.
Hỗn hợp tinh bột nghệ và mật ong là bài thuốc đông y chính trong điều trị bệnh lý viêm lết dạ dày.
Nghệ có tác dụng chống viêm, giảm tiết dịch vị, kiềm hóa độ acid của dịch vị.
Mật ong có tác dụng điều hòa nồng độ acid tại dạ dày, tránh tình trạng kích ứng dạ dày.
Đồng thời, nên ăn thực phẩm giàu dinh dưỡng, vitamin A, B, D, K, axit folic, canxi, sắt, kẽm và magie.
Những chất này có nhiều trong ngũ cốc, rau củ màu đỏ và xanh đậm.
Cần được tăng cường trong khẩu phần để cải thiện tình trạng thiếu hụt vitamin.
Các khoáng chất do tiêu hóa hấp thụ kém trong bệnh lý dạ dày tá tràng.
Bên cạnh những thực phẩm nên ăn, cũng có những thực phẩm nên tránh khi bị viêm loét dạ dày tá tràng.
Những thực phẩm không có lợi bao gồm.
Thực phẩm gây tổn thương đến niêm mạc dạ dày.
Rượu, bia, cà phê, trà đặc, các loại đậu già, củ cải, rễ cây, các loại gia vị cay nóng như tiêu, ớt, gừng khô.
Món ăn chiên xào nhiều dầu mỡ.
Món nướng tẩm nhiều gia vị.
Đồ ăn chế biến sẵn có các chất bảo quản.
Các loại thức ăn như xương băm nhỏ, sụn, tôm cua, cổ cánh, chân gà, vịt, đầu cá.
Thực phẩm gây tăng acid dạ dày như trái cây chua, cam, chanh, quýt, xoài, khế.
Thực phẩm chua như giấm, mẻ, cà muối.
Thực phẩm sinh hơi, chướng bụng như giá đỗ, dưa cà muối, hành hẹ, cần tây, các loại nước ngọt, nước trái cây có ga.
Bên cạnh lựa chọn những loại thực phẩm nên hay không nên, ăn uống đúng cách khi bị viêm loét dạ dày tá tràng cũng là một điều quan trọng.
Khi ăn, thức ăn nên thái nhỏ, nấu chín kỹ và mềm, chế biến luộc, hấp hay om giúp cho người đau dạ dày dễ tiêu hóa và dễ hấp thu hơn các món xào rán.
Ăn chậm, nhai kỹ, tránh vừa ăn vừa đọc sách báo và xem phim để giúp gia tăng bài tiết của nước bọt.
Nên ăn nhiều bữa nhỏ trong ngày, giúp dạ dày thường xuyên có thức ăn để trung hòa được acid.
Không để bụng quá đói làm dạ dày rỗng, co bóp mạnh hơn gây đau, thậm chí là chảy máu.
Tuy nhiên cũng không nên ăn quá no, khiến dạ dày căng co, bóp yếu, ảnh hưởng đến quá trình nhào trộn thức ăn, tăng cọ sát, làm gia tăng cơn đau.
Khi bị viêm loét dạ dày tá tràng, tránh ăn quá đặc làm dịch vị khó thấm và khối giữa thức ăn, hoặc ăn quá lỏng và nhiều nước quá làm pha loãng dịch vị, làm giảm khả năng tiêu hóa.
Tránh ăn thức ăn quá nóng hoặc quá lạnh.
Đều làm dạ dày co bóp mạnh hơn gây đau. Thức ăn ấm khoảng 40 đến 50 độ C tốt cho tiêu hóa và hấp thu.
Ăn uống hợp lý trong hỗ trợ điều trị viêm lết dạ dày là vô cùng quan trọng.
Bạn hãy cố gắng làm theo để có sức khỏe tốt cho bạn và người thân.